Liên quan đến sự việc một quả bom được phát hiện dưới sông Hồng gần trụ P13 cầu Long Biên.
Đại diện Ban Chỉ huy quân sự quận Long Biên cho biết, đầu giờ chiều ngày 28 tháng 11.
Lực lượng chức năng sẽ trục vớt.
Theo đó, lực lượng chức năng lên phương án dùng dây kéo bom vào.
Cùng lúc, người nhái của Bộ Tư lệnh Công binh sẽ lặn ở dưới đỡ.
Khi đưa vào bờ, quả bom sẽ được đưa lên ô tô và chuyển đi nơi khác xử lý.
Bắt đầu từ thời điểm 12 h 30 phút trưa nay, đơn vị sẽ tiến hành cấm luồng.
Cấm tất cả tàu bè qua lại sông Hồng qua đoạn gần cầu Long Biên để phục vụ việc trục vớt.
Các hoạt động trên cầu Long Biên vẫn diễn ra bình thường.
Trước đó, sáng ngày 26 tháng 11, Bộ Tư lệnh Công binh đã cử lực lượng.
Người nhái lặn xuống sông Hồng, khu vực trụ cầu P13 Long Biên và xác định quả bom dài khoảng 2 đến 2,2 mét.
Đường kính 60 cm, quả bom nằm sâu dưới mặt nước khoảng hơn 5 mét.